Mặc dù chưa đến ngày Trung thu nhưng mà các em thiếu nhi ở vùng cao biên giới tỉnh Quảng Trị, đặc biệt là vùng lũ, được đón Trung thu sớm.
Bằng sự sẻ chia của các chiến sĩ biên phòng, Trung thu năm nay đối với các em vùng lũ mang nhiều ý nghĩa và đầy ấm cúng.
Sau những khó khăn mà cơn lũ vừa qua đã gây nên trên vùng biên giới tỉnh Quảng Trị, niềm vui trung thu phần nào đã bù đắp đối với những đứa trẻ này khi được cùng các chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị chuẩn bị đón hội trăng rằm.
Nhà cháu bị lụt ngập rất to, đi đâu cũng không được. Hôm nay con làm được đèn ông sao với chú biên phòng. Con rất vui đến đón để đón Tết Trung thu ngày hôm nay.
Huyện miền núi Hướng Hóa là địa phương bị thiệt hại nặng nhất trong đợt lũ vừa qua. Để tạo niềm vui cho các em học sinh trên vùng biên giới, các chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với câu lạc bộ tình nguyện Hope Đà Nẵng tổ chức trung thu sớm cho các em. Hôm nay cháu rất vui mừng khi được anh chị bộ đội biên phòng trao tặng quà và pháo cỗ. Cháu rất cảm ơn các anh chị bộ đội biên phòng đã cho chúng.
Cháu có một buổi Trung thu trọn vẹn đầy ý nghĩa và cháu sẽ không bao giờ quên. Mùa Trung thu năm nay tôi thấy là rất là vui đến.